Ngày 19 tháng 10 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lệnh khám xét chỗ ở và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Xuân Đông.
Về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và gây rối trật tự công cộng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã phê chuẩn các quyết định và lệnh theo đúng quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh xác định, mặc dù Trần Thị Ngọc Trinh sinh năm
Ngụ tại phường Phú Hữu, thành phố Thủ Đức, không có giấy phép lái xe mô tô hạng A2.
Nhưng vào ngày 6 tháng 10 năm 2023, Ngọc Trinh đã cùng với Trần Xuân Đông, sinh năm 1900.
ngụ tại phường Bình Thuận, quận 7, tổ chức thực hiện hành vi điều khiển xe mô tô.
Mang biển kiểm soát 59A3.
Nhãn hiệu BMW, dung tích xi lanh 999 phân khối, lưu thông biểu diễn trên đoạn đường D15.
Khu công nghệ cao thuộc phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức với các động tác lái xe nguy hiểm.
Tư thế phản cảm, không mặc đồ bảo hộ, nằm, quỳ gối trên yên xe.
Cho quay video biên tập lại rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố làm rõ nguồn gốc xe mô tô.
mang biển kiểm soát năm mươi chín a ba mười một nghìn năm trăm tám mươi tám
Thì Trần Xuân Đông đã xuất trình giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe máy số 122678 là giả.
Qua đấu tranh, Trần Xuân Đông thừa nhận mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô là giả.
nhưng vì thấy xe mô tô mang biển kiểm soát năm mươi chín a ba mười một nghìn năm trăm tám mươi tám nhãn hiệu bmw có giá rẻ nên vẫn cố ý mua về sử dụng
trần xuân đông thừa nhận mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô là giả